Tại tòa nhà Quốc hội, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 đã chính thức bắt đầu.
Chương trình nghị sự kỳ này sẽ xem xét hàng loạt vấn đề nóng liên quan đến quốc kế dân sinh.
Công tác lập pháp, hoạt động giám sát và công tác nhân sự.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, thay mặt Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chia sẻ.
Những khó khăn, mất mát và gửi lời chia buồn sâu sắc đến các gia đình bị nạn trong cơn bão số 10.
Và đợt mưa lũ vừa qua, đồng thời kêu gọi đồng bào, cử tri cả nước, đồng bào ở nước ngoài.
Phát huy tinh thần tương thân, tương ái, tiếp tục ủng hộ về vật chất và tinh thần.
Giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định sản xuất và đời sống.
Trong kỳ họp này, bên cạnh nhiệm vụ lập pháp, Quốc hội còn tập trung thời gian cho việc thảo luận.
Xem xét và quyết định nhiều nội dung quan trọng về kinh tế xã hội.
Xem xét các báo cáo giám sát và các nội dung quan trọng khác được cử tri cả nước quan tâm.
Góp phần quan trọng thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội hàng năm và các năm tiếp theo.
Với niềm tin tưởng sâu sắc và mong muốn Quốc hội sẽ làm tròn trách nhiệm trước nhân dân, trước đất nước.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, trí tuệ.
Phát huy tinh thần đoàn kết, dân chủ, tích cực thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến để góp phần vào thành công của kỳ họp.
Đáp ứng yêu cầu, nguyện vọng của cử tri và nhân dân cả nước.
Với tinh thần đó, tôi tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14. Xin trân trọng cảm ơn.
Trong phiên làm việc buổi sáng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã trình bày báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2015.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Tiếp đó, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh.
Trình bày báo cáo thẩm tra về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế.

đặc diệnaccording với nước cộng đồng
chuyên mặt của địa phương đã bị tiêu diệt